Mặc dù không phải là đại lý bán vé máy bay, tuy nhiên bốn đối tượng ở Thanh Hóa đã tự lập ra và mua các fanpage lấy tên các phòng vé máy bay để nhận tiền đặt mua vé rồi chiếm đoạt mà không trả vé cho khách.
Với hành vi này, bốn đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Đôn Khánh, Lê Sĩ Tú, Lê Văn Bình, Lê Văn Ngọc, cả bốn đều ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 1 năm 2023 đến khi bị phát hiện bắt giữ, bốn đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền, đặt mua vé máy bay của nhiều người ở các địa phương trong nước với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.